xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Bắc Kạn cũng đang mời gọi các doanh nghiệp đầu tư trồng và chế biến cây dược liệu với nhiều ưu đãi.
Với đầu ra ổn định, phát triển cây dược liệu hứa hẹn sẽ mở ra hướng đi mới trong sản xuất nông nghiệp ở.
Bắc Kạn.
Mặc dù nằm gần trung tâm thành phố Bắc Kạn.
Tuy nhiên Nông Thượng vẫn là xã.
Còn nhiều khó khăn do thiếu đất sản xuất nông nghiệp.
Dân cư sinh sống không tập trung để thoát nghèo.
Những năm gần đây, không ít hộ dân ở Nông Thượng đã có hướng đi mới.
Đó là phát triển kinh tế rừng, chủ yếu là trồng cây dược liệu.
Trong đó cây quế là loại cây trồng đã và mang lại những lợi ích kinh tế đáng kể cho người nông dân.
Thay vì những hình ảnh đốt nương làm rẫy trước đây.
Đến với xã Nông Thượng, huyện Chợ Mới, hôm nay là những cánh rừng xanh mướt.
Tận dụng lợi.
Thế về đất rừng, người dân ở đây đã phát triển mạnh trồng rừng.
Bên cạnh những cây trồng cho thu nhập nhanh như chuối, cam, quýt.
Nhiều hộ dân ở Nông Thượng đã lựa chọn cây quế, cây hồi.
Những loại cây lâu năm nhưng cho thu nhập ổn định và có thể giúp thoát nghèo, vươn lên làm giàu.
Trước đây, cũng như nhiều hộ gia đình khác trong thôn.
Gia đình anh Nông Văn Cường ở thôn Khuổi Trang chỉ làm nông nghiệp.
Không quan tâm đến việc tận dụng đất rừng để phát triển kinh tế.
Vì vậy suốt nhiều năm, gia đình anh cũng chỉ tạm đủ ăn.
Bắt đầu từ năm 2009, gia đình anh Cường đã mạnh dạn vay vốn và đầu tư trồng quế.
Hiện nay 2 hectare quế bắt đầu cho thu hoạch.
Bước đầu đã mang lại nguồn thu nhập đáng kể cho gia đình. Từ cây quế phát triển lên ấy thì bà con nhân dân quần chúng người ta cũng làm ăn nó tiến tới nhiều hơn ngày xưa nhiều.
Ngày xưa là chủ yếu là trồng cây lúa nông nghiệp là chính thôi.
Nhưng bây giờ là người ta phát triển về cây rừng.
Từ cây quế cho đến là cây mỡ.
Hiện nay thì bà con trong thôn cũng như là cá nhân của gia đình tôi thì cũng cảm thấy là cũng khá hơn nhiều.
Bây giờ so với trước.
Cái tiềm năng của cây quế và phát triển của cây quế thì bà con bây là người ta thu từ vỏ này.
Thân này, lá này, cành này.
Cho nên cái cây quế là cây dược liệu mà có giá trị nó rất là cao.
Cho nên cái vấn đề này là bà con người ta cũng rất là hiểu và phát triển nhiều về cái cây quế của địa phương đây.
Có khí hậu và thổ nhưỡng phù hợp với cây quế.
Đã từ lâu, nhiều người dân xã Nông Thượng lựa chọn loại cây này là cây trồng chủ đạo và đã thoát nghèo.
Tùy từng năm giá thu mua quế có thay đổi.
Tuy vậy, những năm gần đây, giá vỏ quế tươi.
Đều được bán ổn định từ 15 đến 17 đồng một kg.
Ngoài ra, người dân cũng có thể cắt tỉa và bán cành, lá để sản xuất tinh dầu quế.
Theo người dân, khi cây quế được khai thác, 1 hectare có thể cho thu nhập từ 300 đến 400 triệu đồng.
Thời gian cho khai thác cây quế tuy lâu năm, nhưng để ổn định thu nhập.
Người dân có thể lấy ngắn nuôi dài bằng cách tỉa cây, bán lá, phục vụ sản xuất tinh dầu quế.

Ở Nông Thượng có nhiều thôn, bản, người dân tham gia trồng quế.
Tuy nhiên, thôn người Giao Tân Thành là thôn có diện tích trồng quế nhiều nhất.
Những năm qua, nhờ cây quế, nhiều hộ dân trong thôn đã thoát nghèo và vươn lên làm giàu.
Qua mấy năm được nhà nước đầu tư là cho vốn trồng.
Thì hiện nay xóa đói giảm nghèo vì cái cây quế này rất cao.
Bà con hiện nay đấy là như là.
Có 82 hộ, như hiện nay có trên 70% là bà con là bán quế.
Và cộng coi như là nhiều thứ là để làm kinh tế là xây nhà được.
Mà xóa nhà tạm là không có đói nghèo nữa.
Hiện nay như thôn thì còn có hai hộ nghèo thôi.
Mặc dù cây quế là loại cây dược liệu có giá trị kinh tế cao.
Góp phần rất lớn trong công tác giảm nghèo của người dân xã Nông Thượng.
Tuy nhiên, một khó khăn hiện nay.
Là cây quế không nằm trong danh mục hỗ trợ.
Theo những chính sách trồng rừng.
Người dân hoàn toàn chủ động về cây giống.
Nhưng thiếu kỹ thuật về gieo ươm.
Nên việc trồng quế chủ yếu vẫn theo kinh nghiệm là chính.
Về cái hướng của địa phương thì cũng năm.
Có Viện Sinh thái Môi trường rừng cũng đến đây.
Và cũng hỗ trợ bà con về cái cách chăm sóc cho cây quế.
Xong là cũng có tổ chức cho bà con đi thăm.
Những cái mô hình sản xuất tinh dầu quế ở bên Yên Bái.
Thì hiện giờ thì bà con cũng đang xem xét.
Hướng làm của bà con như thế nào cho hợp lý.
Thực tế thì thị trường tiêu thụ cái sản phẩm về cây quế.
Thì hiện nay thì địa phương cũng có người đến thu mua.
Nhưng mà cũng phập phù về cái giá cả.
Thế là cũng chưa được ổn định lắm.
Cũng muốn nhờ các cấp các ngành ở trên thì có thể là hỗ trợ.
Ổn định, ví dụ như những cái sơ chế chẳng hạn để ra tinh dầu.
Thì có thể là bà con nó sẽ có phần lãi hơn trong cái.
Về cái vấn đề trồng cây quế.
Do khí hậu mát mẻ, có độ ẩm cao.
Bạch Thông cũng là huyện có nhiều điều kiện thuận lợi.
Để phát triển các loại cây dược liệu.
Việc bảo tồn và phát triển những loại cây dược liệu.
Đã và đang được huyện quan tâm.
Nhằm cung cấp nguồn nguyên liệu để chữa bệnh bằng đông y.
Đồng thời mở ra một hướng đi mới.
Nâng cao thu nhập cho người dân địa phương.
Từ sự hỗ trợ của Sở Khoa học Công nghệ.
Và trường Đại học Nông lâm Thái Nguyên tháng 8 năm hai.
Dự án nghiên cứu phát triển trồng dược liệu tỉnh Bắc Cạn.
Đã được triển khai tại hợp tác xã Đông Nam Dược.
Xã Hà Vị, huyện Bạch Thông.
Sau gần một năm thực hiện, đến nay mô hình trồng cây hà thủ ô.
Đẳng sâm đang phát triển rất tốt.
Riêng cây ban lá dính đã cho thu hoạch với năng suất.
Chất lượng được đánh giá cao hơn so với dự kiến ban đầu.
Với cách trồng chăm sóc khá đơn giản.
Các thành viên hợp tác xã cũng dễ dàng nắm bắt kỹ thuật.
Bên cạnh đó, theo tính toán, sau 4 năm.
Một cây hà thủ ô có thể cho thu hoạch trung bình.

Với giá bán như hiện nay, 1 hectare hà thủ ô có thể cho thu nhập 500 triệu đồng.
Đối với cây ba lá dính và đẳng sâm.
Cũng cho thu nhập gần 200 triệu đồng một hectare một vụ.
Cây mà chúng tôi đưa vào đây, dược liệu đưa vào đây thì nó rất là phù hợp.
Chúng tôi cũng đang dự kiến là làm thế nào để bàn với tỉnh.
Có thể là có những cái phương pháp nào đó.
Có cái nguồn kinh phí nào đó để có thể hỗ trợ.
Để có thể phát triển được.
Thì đây là một cái đầu ra rất là ổn định và lâu dài.
Với định hướng bảo tồn và phát triển cây dược liệu.
trong năm hai nghìn mười bảy
Cùng với dự án của trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn.
Cũng đã triển khai mô hình trồng cây ba kích với diện tích 1 hectare.
Sau 3 tháng trồng.
Hiện nay cây ba kích đã bắt đầu phục hồi và phát triển.
Theo thống kê sơ bộ.
Hiện toàn huyện có trên 15 hectare diện tích trồng cây dược liệu.
Diện tích này tập trung chủ yếu tại xã Hà Vị, Nguyên Phúc.
Và đang thử nghiệm một số ít diện tích tại xã Cẩm Giàng.
Các cây dược liệu được trồng chủ yếu là.
Giảo Cổ Lam.
Hà Thủ Ô.
Rong giềng đỏ.
Ban lá dính.
Hầu hết các loại thảo dược đều dễ dàng thích nghi với điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng tại địa phương.
Người dân có thể tận dụng tất cả các diện tích đất nông nghiệp kém hiệu quả.
Như đất sòi bãi.
Diện tích đất dưới tán rừng để trồng cây dược liệu.
Thực tế cho thấy.
Việc trồng cây dược liệu trên địa bàn huyện Bạch Thông.
Mới đang ở giai đoạn thử nghiệm.
Và trồng nhỏ lẻ.
Phát triển tốt nhất. Mà trên cái địa bàn thổ nhưỡng của trên địa bàn tại xã nhà thì cảm thấy rằng là cây ban lá dính cũng là một cây thu hoạch qua một thời gian đã thu hoạch được rất là hiệu quả cao.
Cây ba kích thì thời gian sinh trưởng của nó khá lâu.
Vì thời gian là 4 năm cơ.
Nhưng qua một năm.
Cũng được sự đầu tư.
Phân do rồi khoa học kỹ thuật vào thì cảm thấy rằng là.
Trong thời gian một năm thì cây phát triển rất là tốt.
Mà hiệu quả của nó sau 4 năm ấy thì.
Hiệu quả của mỗi cây sẽ mang cho.
Từ 10 đến 15 cân.
Tiềm năng và hiện trạng nguồn tài nguyên dược liệu.
Ở Bắc Cạn rất phong phú và đa dạng.
Trên địa bàn tỉnh.
Vùng núi đá vôi lớn ở các huyện Ba Bể.
Còn lưu giữ nhiều nguồn gen thực vật quý hiếm.
Theo thống kê của Viện Dược liệu Việt Nam.
Bắc Cạn hiện có trên 1.000 loại dược liệu.
Trong đó có nhiều loại quý hiếm.
Có giá trị cao.
Như ba kích.
Hà Thủ Ô.
Thổ phục linh.
Kê huyết đắng.
Mặc dù đã bị suy giảm nghiêm trọng.
Nhưng các loại dược liệu trên.
Có thể được hồi phục.
Và phát triển.
Góp phần xóa đói giảm nghèo tại địa phương.
Thêm vào đó.
Phần lớn diện tích rừng tự nhiên trên địa bàn tỉnh.
Đã có chủ.
Và giao khoán cho nhóm hộ thực hiện công tác quản lý.
Bảo vệ rừng.
Nên dễ dàng trong việc lồng ghép các chính sách.
Để nuôi chồng.
Phát triển cây dược liệu.
Chủ trương bảo tồn và phát triển cây thuốc nam.
Hay là cây dược liệu.
Ở tỉnh Bắc Kạn thì không phải riêng ngành y tế.
Mà đây là chủ trương của cả tỉnh.
Nằm trong cái nghị quyết của Tỉnh ủy về vấn.
Để phát triển và bảo tồn cây thuốc nam ở trên tỉnh.
Mấy năm vừa qua thì.
Sở Khoa học Công nghệ.
Cũng đã triển khai.
Cũng đã giới thiệu đặt hàng.
Với rất nhiều các nhà khoa học.
Về vấn đề bảo tồn phát triển cây thuốc nam ở trên địa bàn.
Chính vì vậy.
Nên là cái đề tài này.
Nó hết sức là quan trọng.
Và đồng thời.
Là ngành chúng tôi cũng thấy.
Cái vai trò của ngành.
Trong vấn đề tổ chức bảo tồn.
Phát triển cũng như là khai thác.
Cái dược liệu ở trên địa bàn là cần thiết.
Và chúng tôi phải định hướng cho.
Các cán bộ trong ngành tập trung.
Nghiên cứu vào những lĩnh vực này.
Để bảo tồn và phát triển cây dược liệu.
Trên địa bàn tỉnh.
Hiện nay, Bắc Kạn đang xây dựng đề án.
Phát triển cây dược liệu trên địa bàn tỉnh Bắc Cạn.
Dựa vào điều kiện thuận lợi về khí hậu.
Thổ nhưỡng sinh thái.
Tỉnh Bắc Kạn sẽ quy hoạch cụ thể.
Các vùng bảo tồn, khai thác.
Và phát triển các loại dược liệu khác nhau.
Theo đề án.
Bắc Cạn sẽ tiếp tục phát triển.
Nguồn giống dược liệu.
Thông qua các giải pháp.
Như triển khai nghiên cứu các biện pháp.
Phục tráng, thuần hóa.
Và nhập nội giống dược liệu.
Trong đó đẩy mạnh nghiên cứu.
Ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Để chọn, tạo ra các loại giống dược liệu.
Có năng suất, chất lượng cao.
Đáp ứng yêu cầu sản xuất dược liệu.
Triển khai sản xuất các loại giống dược liệu.
Phục vụ cho sản xuất.
Trong những năm qua.
Chúng tôi cũng đã thực hiện một số các đề tài.
Để làm sao mà có thể phát triển cây dược liệu.
Ví dụ như là các cây cà rào Cổ Lam.
Hay là một số các cái cây gừng đá.
Hoặc là có nghiên cứu về các cái cây dược liệu khác.
Để phục vụ cho chăm sóc sức khỏe cho đồng bào.
Rồi thì làm sao mà để nâng cao cái thu nhập cho người dân.
Những cái đồng bào mà sống ở rừng.
Có thể là thu nhập được.
Các cái dược liệu này.
Để nguồn dược liệu của địa phương được bảo tồn.
Từng bước mở rộng diện tích.
Nâng cao giá trị kinh tế cho người dân.
Tỉnh Bắc Kạn đã có những giải pháp cụ thể.
Nhằm đẩy mạnh phát triển cây dược liệu.
Trong đó chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Phối hợp với chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác tuyên truyền cho người dân.
Về tầm quan trọng, giá trị của các loại dược liệu.
Từ đó hướng dẫn, vận động người dân khai thác.
Sử dụng hợp lý, mở rộng gieo trồng.
Thu hái bền vững.
Hy vọng rằng khi đề án phát triển cây dược liệu.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Được triển khai thực hiện trong tương lai.
Bắc Cạn sẽ phát huy được tiềm năng.
Các cây dược liệu quý.
Không chỉ tăng nguồn thu cho ngân sách địa phương.
Mà còn tạo cơ hội cho người dân tăng thu nhập.
Và cải thiện việc chăm.